Ngày đêm âm thầm cống hiến tuổi thanh xuân, chúng ta mới hiểu thế nào là sự dấn thân của những người làm công tác giáo dục nơi đây.
Họ đã vượt lên mọi khó khăn, vất vả, miệt mài bám bản, bám điểm trường để gieo con chữ.
Ở nơi đó, không chỉ con chữ, kiến thức được trao, mà ước mơ một tương lai tươi sáng cho biết bao trẻ em dân tộc thiểu số cũng được mở ra và dần dần hiện hữu.
Họ là những giáo viên cắm bản, những người cõng chữ lên non. Hôm nay đi học xa, đường tương lai đường gần. Hôm nay đi học xa, đường tương lai đường gần. Pờ Trừ Lủng thuộc xã Ngam La, huyện Yên Minh là bản người Mông nằm trên đỉnh núi.

Ngoài khó khăn về đường giao thông thì nước sạch cũng là vấn đề vô cùng nan giải tại nơi đây.
Được sử dụng nước sinh hoạt hợp vệ sinh là niềm mơ ước thường trực nhiều năm nay của người dân Pờ Trừ Lủng.
Chiều chủ nhật lên, lên thì thức ăn mua cả tuần, mùa hè thì không để được.
Còn mùa đông thì vẫn mua lên ăn cả tuần là điệu từ nhà lên, đến đây ăn cả tuần, ở cả tuần ở đây.
Nước nôi thì hứng nước mưa dùng cả tuần cả năm luôn, trên này không có nguồn nước.
Thì mình phải tận dụng hứng nước mưa để mà lấy máng về, lấy cây trúc về để làm máng, xong là dẫn nước để mà vào thùng để sinh hoạt cả năm, nước nguồn không có.
Hiện toàn bản có 63 học sinh trong lứa tuổi mẫu giáo cho tới lớp 2, học ở hai điểm trường đặt ở hai tổ của bản.
Theo danh sách mà các thầy cô cung cấp thì.
Tổ 1 có một lớp tiểu học gồm 10 học sinh lớp 1 và 2.
Tổ 2 đạt điểm trường liên cấp gồm một lớp tiểu học với 11 học sinh lớp 1 và 2 đang sinh sống tại tổ 2 và 3.
Số còn lại là hai lớp mầm non có tổng số 42 học sinh sống ở tổ 2 và 3.
Do hai cô giáo Hoàng Thị Luy và Mùng Thị Cha phụ trách.
Ở trên điểm với Chử Lúng này thì là nói chung là các.
Cháu thì là chịu khó đi học đều, tương đối đều thôi chứ không gọi là tương đối.
Còn các cô vẫn là chủ yếu là các cô là kết hợp với trưởng xóm là đến từng hộ dân là vận động cho con em đi học ạ.
Điểm trường mầm non tại tổ 2 được lập từ năm 2012.
Mùa khô và những hôm thời tiết thuận lợi, các em đến lớp tương đối đầy đủ.
Nhưng vào.
Mùa đông, băng tuyết phủ kín rừng, khắp núi, số học sinh mầm non, đặc biệt là của tổ ba, xuống học chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Các em đến được lớp cũng run lẩy bẩy vì quần áo không đủ ấm.
Những ngày như thế, các cô phải đốt củi sưởi ấm cho trò và dạy các em ngay cạnh đống lửa vì hầu hết bàn ghế, bảng đen đều thấm nước không viết nổi.
Lưới thì chưa có, chỉ có đường điện do dân tự kéo về nên dùng cũng không được ổn định.
Không sóng điện thoại, cuộc sống ở đây gần như tách biệt với thế giới bên ngoài.
Gia đình có việc cấp bách cũng phải đến cuối tuần xuống núi hoặc có dân bản vào báo tin mới biết.
Trước cô Hoàng Thị Luy đã có hai cô giáo mầm non không chịu nổi khó khăn vất vả tại Pờ Trừ Lủng đã phải bỏ nghề.
Trường thì chỉ có ba cô thôi thì là.
Bản thân mình thì là có những lúc thì ngày thì cũng bình thường thôi.
Thì là học cô trò lên lớp bình thường, còn chiều tối tối là vắng nên là cũng đôi khi là cũng nhớ nhà.
Có những tuần thì về, có những tuần thì phải ở lại Yên Minh thì là không về quê thăm chồng con.
Được ạ. Trên kia ngủ tối quen. Ngủ tối mang.
So với các cô giáo mầm non.
Thì các thầy giáo cắm bản cấp tiểu học có lẽ dễ thích nghi hơn.
Thầy giáo Hồ Văn Lợi đã có 4 năm gắn bó với điểm trường tiểu học Pờ Chừ Lủng.
4 năm gắn bó với bà con dân bản, thầy nhớ từng học sinh, từng hoàn cảnh.
Thầy ở trường còn nhiều hơn ở nhà.
Đây có lẽ là trải nghiệm nhiều ý nghĩa nhất của thầy Lợi trước khi luân chuyển đến điểm trường khác.
Con em này là.
Đi học đều hơn, với lại hướng là có cho bà con với lại các lãnh đạo ở thôn thì vận động cho học sinh đi học đều hơn.
Với lại thầy cô giáo lên thì đường xá xa xôi rồi cũng mong cho các cháu đi học đều và đầy đủ mới học được cái chữ thêm được nhiều hơn.
Giáo viên ở đây ngoài truyền đạt kiến thức cho các em.
Ngày nào cũng như ngày nào, mỗi chiều tan lớp.
Thì các thầy cô chia ra mỗi người một việc.
Người này thì kiếm củi nấu cơm, người kia thì quét dọn lớp học và sân chơi của các em.
Chưa hẳn sang mùa đông, nhưng khoảng 5, 6 giờ chiều là đã không nhìn rõ mặt người.
Vì thế mà từ năm 2016, người dân Pờ Trừ Lủng đã động viên nhau bán lợn gà, góp tiền để mua dây kéo điện từ chân núi lên.
Nhờ đó mà giáo viên cũng được có bóng điện thắp sáng.
Lại được nhà trường hỗ trợ chiếc TV để cập nhật tin tức và cũng phần nào vơi đi nỗi nhớ nhà.
Những lúc rảnh rỗi, các cô đã chủ động tới nhà bí thư tri bộ.
Đến với các hộ dân để thăm hỏi, trò chuyện, tìm hiểu về ngôn ngữ, về cuộc sống và phong tục tập quán của bà con dân bản.
Đó cũng là cách để bà con thêm tin tưởng gửi con em mình tới lớp, tới trường.
Chủ yếu là.
Vì dân không tập trung.
Rải rác những hộ muốn nưa.
Đi vận động học sinh đi là đi hộ nào đi ra hộ kia thì rất là hơi vất vả những cái vấn đề đấy.
Nhưng mà các thầy cũng cố gắng là nhiệt tình về là cái công tác của giáo viên đấy, cứ phải là nhiệt tình công tác đấy, cứ phải đi vận động.
Ba đứa con của tôi, tôi mong muốn về biết về cái chữ, học về cái chữ cái.
Biết về cái chữ cái sau này đi lại thì nói về cái vấn đề xã hội.
Nói mang được cái tiếng thì đi lại, đi vào xã hội thì cũng biết ăn hỏi, biết làm việc gì cũng dễ. Bỏ chứ bán hết chia hết thì làm sao mà ăn được, chục cây chả mà được. Trước kia anh gần lấy ở xã cái quàng à.
Nhờ sự tận tụy của thầy cô mà học sinh nơi đây rất chịu khó đến lớp, còn phụ huynh cũng quan tâm đến việc học của con em mình hơn.
Họ đã tự nguyện đóng góp vật liệu và công lao động để dựng nhà, lớp học cho cô và trò, dựng cả phòng ở cho giáo viên.
Nhưng đường đi đến lớp lại quá khó khăn. Để vận động bà con đưa con em mình đến lớp, có khi các cô phải đi mất cả một buổi, vì chủ yếu là đường mòn khó đi.
Quãng đường các em di chuyển từ nhà đến điểm trường quá xa đã khiến các em không thể ngồi đúng lớp và học đúng chương trình.
Điển hình là lớp của thầy Phàn A Nhon, có 6 học sinh lớp 2 và 4 học sinh lớp 1 ngồi nhờ.
Tương tự, lớp 1 của cô Thủy ở tổ 2 cũng có 4 em học sinh lớp 2 của thầy Nhon ngồi nhờ.
Cái đường xá đi lại không riêng về giáo viên mà bố trí sắp xếp ở đó và nó liên quan đến cả các cháu học sinh.
Vì địa bàn dân cư sống rất rải rác, nên các cháu đến trường sẽ xa hơn, khó khăn hơn.
Đặc biệt là cái đường đi lại.
Cái khó khăn thứ hai nữa là cái về vấn đề thông tin liên lạc.
Thứ hai nữa là cái điện để mà áp dụng cái vấn đề dạy và học trong cái vấn đề đó là rất khó.
Theo thống kê của cán bộ xã, số trẻ mầm non của tổ 1 là xấp xỉ 30 trẻ.
Vì đường đi lại quá khó khăn nên bố mẹ các em không thể đưa các em sang tổ 2 theo học hàng ngày.
Mà tổ 1 lại không có điểm trường, nên các bé phải ở nhà theo mẹ lên nương.
Hoặc theo anh chị tới trường.
Những hình ảnh này khiến cho bất cứ ai chứng kiến cũng phải xót xa cho những đứa trẻ độ tuổi tới trường.
Xót xa cho hành trình đến với văn minh, với kiến thức của các em thật gian nan, vất vả.
Cái số lượng học sinh so với quy định thì nó sẽ chưa đảm bảo.
Nhưng tuy nhiên là chúng tôi cũng có một cái hướng là quy định chung cho.
Cho cái thôn đó.
Vì bây giờ nếu mà theo thông tư mà thực hiện theo quy định học sinh trên lớp và giáo viên dạy trên lớp thì nó chưa đảm bảo.
Nhưng chúng tôi sẽ tính làm sao là ưu tiên cái điểm trường đó là đầu tiên.
Để làm sao so với cái trình độ, so với cái văn hóa của cái thôn đó đối với thôn khác.
Và chúng tôi sẽ tính mặt bằng chung của toàn xã.
Tính chia trung bình cho cái số học sinh trên lớp để đảm bảo cho chung của xã đã.
Ở Hà Giang những năm qua, được sự quan tâm giúp đỡ của các cấp ủy, chính quyền.
Cuộc sống của bà con vùng cao đã có nhiều đổi thay đáng kể.
Song do địa hình hiểm trở, đường đi lại khó khăn, nên cuộc sống của bà con vô cùng vất vả.
Và việc gieo con chữ ở các bản vùng cao nơi đây vì vậy mà còn khá nhiều hạn chế.
Có lẽ các thầy giáo, cô giáo vùng cao cần một cơ chế đặc thù nhiều hỗ trợ hơn nữa.
Để phần nào vơi bớt những nhọc nhằn.
Cho những giáo viên cắm bản, đặc biệt là ở các điểm trường khó khăn.
Xuất phát từ cái tình yêu nghề mến trẻ.
Yêu nghề và mến trẻ nên là các cô giáo ở điểm trường có cả mầm non tiểu học ở trong điểm.
Cô là liên tục là thực hiện theo cái sự chỉ đạo của nhà trường cũng như là cấp trên.
Thực hiện đến điểm trường để dạy các con em đồng bào dân tộc ở trong điểm trường.
Là từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần mới về nhà.
Cô đấy cũng không ngại khó, ngại khổ, vượt qua mọi thách thức để thực hiện đúng cái trọng trách là trồng người.
Đó là chính là cái chế độ chính sách cho người giáo viên.
Hiện nay là các cô, các thầy đều hưởng theo cái chế độ theo của nhà nước.
Nhưng tuy nhiên so với những cái xã khác, những điểm trường khác thì các cô vẫn thiệt thòi nhiều.
Cho nên là có một cái đặc thù riêng hỗ trợ khuyến khích cho các thầy cô giáo.
Để làm sao cho cái sự phát triển cũng như là công tác giáo dục của cái thôn của Trường Đùng.
Nói riêng và toàn xã nói chung và toàn huyện cũng nói chung để làm sao nó tương xứng đáp ứng nhu cầu.
Của người dân cũng như là của điều kiện kinh tế của cái xóm đó.
Những câu chuyện cởi mở, sự chân thành của đồng bào và các thầy cô giáo nơi tận cùng non cao.
Đã cho thấy những hy vọng, những niềm tin cho ngày mai.
Cho một tương lai tươi sáng hơn cho thế hệ trẻ nơi này.
Bằng tâm huyết với nghề và lòng yêu thương con trẻ.
Những thầy giáo cô giáo cắm bản đã góp phần không nhỏ trong việc nâng cao chất lượng giáo dục vùng cao.
Duy trì củng cố chất lượng phổ cập giáo dục theo hướng bền vững.
Hy vọng rằng với sự chung tay giúp đỡ của toàn thể xã hội.
Sẽ tiếp thêm niềm tin, nghị lực và chắp cánh ước mơ xây dựng tương lai của các em học sinh.
Nơi dốc đá treo leo ngút ngàn mây trắng này.
Hôm nay đi học xa, đường.